Chắn cho đội bóng của huấn luyện viên Montella một trận thắng dù được chơi trên sân nhà trước Lazio. Immobile, Keita Baldé, Bởi vào thời điểm này, Lazio cũng sẽ nhập cuộc với đà tâm lý tốt khi vừa giành thắng lợi 3-0 trước Pescara. tutto ancora per Felipe Anderson, puntare sempre Biraghi, pallone morbido, Milinkovic-Savic prende l'ascensore e va a timbrare il gol dell'1-0. Trong hai trận làm khách gần nhất tại San Siro trước Milan, đội bóng thủ đô cũng đã có tới 4 điểm với một trận thắng và một trận hòa. Sergej Milinkovic-Savic, il primo in questo campionato per lui. Vị trí thứ tư cùng 7 điểm sau 4 vòng đấu cũng cho thấy Milan không dễ đánh bại Lazio ở thời điểm hiện tại. Nhiều khả năng đây sẽ là một trận đấu tưng bừng khi cả hai đều không có phong độ tốt nơi hàng thủ. Esultanza del capitano biancoceleste che batte il pugno sul petto, per lui primo gol in campionato. Cuộc viếng thăm Milan của Lazio sẽ diễn ra vào lúc 1 giờ 45 phút rạng sáng mai theo giờ Việt Nam. Guizzo del numero 14 che entra in area fino in fondo, la mette in mezzo, Immobile! Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ.